Thưa quý vị, Bắc Bộ tiếp tục duy trì thời tiết rét khô trong ngày hôm nay.
Sáng sớm nay khi đi ra ngoài thì quý vị vẫn cần phải chuẩn bị áo ấm và khăn quàng.
Bởi lúc này nhiệt độ sẽ chỉ từ 14 cho tới 17 độ, vùng núi cao thì có nơi dưới 10 độ.
Và trong ngày nắng sẽ lên nhưng nhiệt độ cao nhất cũng chỉ tăng tới mức là 21 hai mươi bốn độ, trời vẫn lạnh.
Mùa lạnh thì hầu hết những người mắc bệnh xương khớp thường cảm thấy đau và khó chịu hơn.
Nhất là với người trung niên và người cao tuổi.
Để cải thiện tình trạng đau xương khớp khi thời tiết lạnh, người mắc bệnh nên chủ động giữ ấm cơ thể.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với không khí lạnh vào lúc sáng sớm và đêm khuya.
Hãy vận động nhẹ nhàng bằng cách đi bộ cũng giúp cho máu được lưu thông tốt hơn.
Và cùng với đó thì hãy tập cho mình thói quen ăn uống lành mạnh.
Bổ sung những dưỡng chất giàu vitamin, canxi giúp cho xương khớp luôn bền bỉ.
Hãy lên kế hoạch khám sức khỏe định kỳ, tránh thói quen là khi xương khớp bị đau nặng mới đến gặp bác sĩ.